Tại Hải Phòng, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Hải Phòng tổ chức phiên kết nối cung cầu công nghệ Việt Nam Hàn Quốc.
Thu hút trên 50 doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc được kết nối trực tuyến.
Việc kết nối cung cầu công nghệ sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức, các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc.
Nắm bắt nhu cầu, trao đổi thông tin, tìm hiểu công nghệ để có lộ trình đổi mới công nghệ phù hợp với thực tiễn của doanh nghiệp.
Việc kết nối công nghệ giữa bên có nhu cầu với bên nguồn cung công nghệ phù hợp, liên kết hợp tác các tổ chức trong và ngoài nước.
Để giải quyết vấn đề kỹ thuật, công nghệ và tiếp cận với nguồn thông tin công nghệ tiên tiến, hiện đại, hỗ trợ tư vấn, kết nối chuyển giao.
Nhập khẩu công nghệ, thiết bị của nước ngoài, đặc biệt là các lĩnh vực cơ khí tự động hóa, công nghệ chế biến nông nghiệp.
Sản xuất thông minh, ứng dụng IoT vào sản xuất nhằm phát triển thị trường khoa học công nghệ, đẩy mạnh hợp tác trong nước và quốc tế.
Thúc đẩy chuyển giao, làm chủ và phát triển công nghệ.